Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới, trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trước việc Trung Quốc tiến hành tập trận ở khu vực Biển Đông, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng một lần nữa nêu quan điểm của Việt Nam.
Việt Nam rất là quan tâm và theo dõi sát vụ việc này. Việt Nam đề nghị mọi hoạt động của các bên ở khu vực Biển Đông cần tôn trọng chủ quyền.
Và các quyền lợi chính đáng, hợp pháp của các quốc gia, tuân thủ luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Đóng góp vào hòa bình, an ninh, ổn định và hợp tác ở khu vực.
Làm rõ thêm thông tin Hoa Kỳ sẽ áp mức thuế cao với thép xuất khẩu của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Sau khi trao đổi với Bộ Công Thương thì chúng tôi được biết là Bộ Công Thương cũng đã cảnh báo, khuyến nghị đến các doanh nghiệp trong nước.
Về việc các cơ quan điều tra của các nước nhập khẩu, trong đó có Hoa Kỳ, có thể thay đổi quy định, đề ra các yêu cầu khắt khe hơn.
Trong các vụ việc điều tra phòng vệ thương mại để các doanh nghiệp Việt Nam nghiên cứu đề ra các chiến lược kinh doanh phù hợp.
Đặc biệt là chuyển sang sử dụng nguồn nguyên liệu sản xuất trong nước hoặc các nguồn khác.
Các cơ quan liên quan của Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp và trao đổi.
Với phía Hoa Kỳ để bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của các doanh nghiệp phù hợp với quy định pháp luật và các hiệp định của WTO.
Đồng thời ngăn chặn các hành vi lẩn tránh bất hợp pháp, gian lận xuất xứ.